Là mức dự báo của Ngân hàng Thế giới World Bank cho tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Theo báo cáo cập nhật kinh tế khu vực Đông Á và Thái Bình Dương được công bố vào ngày 12 tháng 4 của Ngân hàng Thế giới.
Như vậy, mặc dù kinh tế quý I của Việt Nam có sự tăng trưởng rất tốt, ở mức cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Thì Ngân hàng Thế giới vẫn có những đánh giá khá thận trọng về tình hình kinh tế của Việt Nam và của khu vực.
Cụ thể, trong cuộc trả lời trực tuyến với các điểm cầu tại toàn châu Á trong ngày 12 tháng 4.
Đại diện Ngân hàng Thế giới khu vực Đông Á và Thái Bình Dương cho biết.
Tăng trưởng của các quốc gia đang phát triển ở khu vực châu Á, trong đó có Việt Nam.
Dự kiến vẫn sẽ mạnh, đạt mức trung bình là 6,3%, chủ yếu nhờ sức mạnh nội lực từ trong nước.
Với những thách thức về thương mại toàn cầu và độ mở của kinh tế Việt Nam.
Ngân hàng Thế giới đưa ra mức dự đoán khá thận trọng về tăng trưởng là khoảng 6,5% trong năm 2015.
Trong quý I năm 2018.
Ngân hàng Thế giới tiếp tục khuyến nghị Việt Nam cần tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Bảo đảm môi trường kinh doanh cho các doanh nghiệp lớn mạnh, hạn chế tình trạng đói nghèo.